Hôm nay ngày 10 tháng 4, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa phúc thẩm xét xử bị cáo Châu Thị Thu Nga.
Cùng chín đồng phạm trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra ở công ty cổ phần tập đoàn đầu tư xây dựng nhà đất Housing Group.
Cựu đại biểu Quốc hội này đã kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm được tuyên vào hồi tháng 10 năm 2000.
Sau phần thủ tục kiểm tra căn cước đầu giờ sáng, tòa chuyển sang phần xét xử.
Thay mặt hội đồng xét xử, thẩm phán Nguyễn Văn Sơn tóm tắt lại vụ án, quyết định của bản án sơ thẩm.
Nội dung đơn kháng cáo của các bị cáo, bị hại, người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan cùng các bị đơn dân sự.
Theo đơn kháng cáo được đọc tại tòa, bị cáo Nga kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm đã tuyên đối với bị cáo về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cựu chủ tịch công ty Housing Group, cả tội danh và mức hình phạt mà Tòa án Nhân dân tp Hà Nội áp dụng đối với bị cáo là quá nặng và không đúng.
Bị cáo Nga trình bày, bị cáo không phải là người chỉ đạo, chủ mưu lừa đảo như tòa cấp sơ thẩm quy kết.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát tại phiên sơ thẩm có nhiều vấn đề bất cập, không đúng sự thật.
Quá trình điều tra đã vi phạm nghiêm trọng về tố tụng.
Về phần dân sự, cựu chủ tịch công ty Housing Group cho rằng.
Việc Tòa án Nhân dân tp Hà Nội buộc bị cáo phải bồi hoàn 54 tỷ đồng là hoàn toàn không đúng.
Theo bị cáo Nga, tất cả các khách hàng có mặt tại phiên tòa đều không đòi rút vốn.
Mà họ chỉ muốn lấy nhà và chủ thể là Housing Group chứ không phải cá nhân bị cáo.
Đáng chú ý, trong đơn kháng cáo, bị cáo Nga bất ngờ thay đổi lời khai và khẳng định không có việc bỏ 30 tỷ đồng để chạy vào vị trí đại biểu Quốc hội.
Tài liệu của cơ quan tố tụng xác định, từ năm 2009 đến năm 2013.
Cựu đại biểu Quốc hội Châu Thị Thu Nga và các bị cáo được bà ủy quyền đã ký 752 hợp đồng góp vốn trái quy định.
Thu hơn 377 tỷ đồng của khách hàng, với cam kết sẽ bàn giao 752 căn hộ tại dự án B5 Cầu Diễn.
Dự án không được triển khai, không có nhà bàn giao, bà Nga đã trả lại gần 29 tỷ đồng cho 43 khách hàng.
Và chiếm đoạt sử dụng hơn 348 tỷ đồng.
Bản án sơ thẩm hồi tháng 10 năm 2017.
Đã tuyên phạt bà Nga tù chung thân.